Quốc hội vừa ban hành nghị quyết thành lập một số thị xã tại một số tỉnh địa phương trong cả nước.
Nhằm tạo cơ sở pháp lý và tiền đề cho địa phương phát huy tiềm năng, thế mạnh.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội và nâng cao đời sống của nhân dân trên địa bàn.
Theo nghị quyết của Quốc hội, thành lập thị xã Đông Hòa thuộc tỉnh Phú Yên.
Thị xã Hoài Nhơn thuộc tỉnh Bình Định, thị xã Nghi Sơn thuộc tỉnh Thanh Hóa.
Và thành lập một số phường, tòa án nhân dân, viện kiểm sát nhân dân thuộc các thị xã trên.
Nghị quyết này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 6 năm 2020.
Chính phủ, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân các tỉnh có trách nhiệm tổ chức thi hành nghị quyết này.
Sắp xếp ổn định bộ máy các cơ quan tổ chức ở địa phương, ổn định đời sống của nhân dân địa phương.
Bảo đảm yêu cầu phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng và an ninh trên địa bàn.